Sau 5 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Diện mạo nông thôn và đời sống người dân xã vùng biên Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Đã có nhiều khởi sắc. Đến nay, Triềng Khương đã cơ bản hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí và đang tích cực.
Hoàn thiện một số hạng mục công việc, chuẩn bị các điều kiện đón nhận bằng xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Với đặc thù là xã vùng biên giới nên khi bắt tay thực hiện chương trình, Triềng Khương đã gặp những khó khăn nhất định.
Tuy nhiên, sau 5 năm thực hiện xây dựng nông thôn mới, bộ mặt nông thôn của xã đã được khởi sắc.
Đời sống vật chất và tinh thần của người dân không ngừng được nâng cao. Đạt được điều đó là nhờ sự vào cuộc quyết liệt.
Của các cấp chính quyền từ huyện đến cơ sở kết hợp với sự đoàn kết, chung sức, chung lòng của người dân để thực hiện chương trình.
Điểm xuất phát đầu tiên rất thấp.
Tỷ lệ hộ nghèo rất cao, đường xá đi lại rất khó khăn. Sau khi có chủ trương của tỉnh và huyện.
Thì Đảng ủy, Hội đồng dân, Ủy ban xã đã họp và có nghị quyết chuyên đề về xây dựng nông thôn mới.
Thành lập ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới.
Xác định mục tiêu cốt lõi của chương trình xây dựng nông thôn mới, đó chính là nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Do đó hàng loạt các mô hình sản xuất đã được Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã quan tâm thực hiện.
Góp phần giúp người dân trong xã nâng cao đời sống thu nhập.
Thu nhập bình quân toàn xã năm 2017 đạt 27 triệu đồng một người một năm, tăng 21 triệu đồng một người một năm so với năm 2012.
Bên cạnh đó, các tiêu chí như văn hóa, y tế, giáo dục cũng được xã quan tâm đẩy mạnh thực hiện.
Từ đó người dân thêm tin tưởng vào đường lối lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng.
Người dân an cư, lạc nghiệp, bám đất, bám làng, góp phần thúc đẩy thực hiện tiêu chí an ninh và bảo đảm an ninh quốc phòng vùng biên giới.

Đã đánh giá là xã đạt được các tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới.
Tất nhiên là vùng biên giới nó còn nhiều khó khăn, cho nên anh em chúng tôi là qua đợt thẩm định này thì sẽ chỉ ra được những cái chỉ tiêu nào mà chúng ta tiếp tục từ nay đến khi đạt chuẩn chúng tôi sẽ phải hoàn thành.
Đến nay, xã Triềng Khương đã hoàn chỉnh hồ sơ, văn bản báo cáo Ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới huyện Sông Mã và tỉnh Sơn La.
Ngày 21 tháng 7, tổ công tác của các sở.
Ngành của tỉnh Sơn La đã tới xã Triềng Khương để thẩm định kết quả, chất lượng các tiêu chí, báo cáo Ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới tỉnh.
Từ đó có cơ sở căn cứ công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới vào tháng 8 tới đây.